Trong bài viết, người cho rằng những thiếu sót của phong trào tự phê bình và phê bình ở một số nơi là do chưa nêu rõ tinh thần trách nhiệm.
Người khẳng định bất kỳ ai ở địa vị nào, làm công tác gì, gặp hoàn cảnh nào đều phải có tinh thần trách nhiệm.
Đến nay, việc học tập và làm theo lời Bác Hồ dạy về tinh thần trách nhiệm không chỉ là yêu cầu trách nhiệm chính trị đối với mọi cán bộ, đảng viên.
Mà còn có ý nghĩa sâu sắc đối với mọi tổ chức và công dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tinh thần trách nhiệm là gì?
Là khi Đảng, Chính phủ hoặc cấp trên giao cho ta việc gì, bất kỳ to hay nhỏ, khó hay dễ, ta cũng đưa cả tinh thần, lực lượng ra làm cho đến nơi đến chốn, vượt mọi khó khăn làm cho thành công.
Làm một cách cầu thả, làm cho có chuyện, dễ làm, khó bỏ, đánh trống bỏ dùi, gặp sao làm vậy là không có tinh thần trách nhiệm.
Đó là lời của Bác Hồ trong bài viết Tinh thần trách nhiệm đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 13 tháng 12 năm 1900.
Thực hiện lời chỉnh huấn của Bác, trong thời điểm ấy, các tổ chức đảng đã tập trung tuyên truyền, giáo dục nâng cao tinh thần cách mạng cho đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Chủ động khắc phục khó khăn, đoàn kết gắn bó với nhân dân, thi đua phấn đấu, hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ của Đảng và Chính phủ giao phó.
Hiện nay, tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tự phê bình và phê bình ở nhiều nơi vẫn còn hình thức. Đó là mặt hạn chế trong công tác xây dựng Đảng nhiệm kỳ qua, được nêu trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Đây cũng là thực trạng chung ở nhiều đảng bộ, chi bộ hiện nay. Dù cũng đã có những chuyển biến nhất định, nhưng công tác tự phê bình và phê bình còn mang nặng tính hình thức.

Trong sinh hoạt và hoạt động của Đảng. Phê bình và tự phê bình sẽ giúp cho các cán bộ đảng viên thấy được những ưu điểm, khuyết điểm của mình, tìm ra các phương pháp cách thức để khắc phục. Vấn đề tự phê bình và phê bình, cái người mà thực sự nghiêm túc tự phê bình về phê bình thì cái tính đảng phải cao. Nếu tất cả.
Vì dân thì anh tự phê bình nghiêm túc được. Chứ nếu anh nghĩ về cá nhân của mình thì không thể có cái phê bình đúng được.
Hiện nay, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đặt ra yêu cầu ngày càng cao. Tự phê bình và phê bình thực chất sẽ góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, giữ gìn phẩm chất tư cách đảng viên.
Thành thật với mình, thành thật với mọi người, đó chính là nhân cách, là trách nhiệm của con người nói chung và đối với đội ngũ cán bộ, đảng viên nói riêng, đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay.